Chuyển sang một thông tin khác.
Chỉ trong ngày hôm qua thì hai vụ tai nạn trên đường không và đường bộ đang nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Vụ tai nạn liên hoàn ô tô đâm vào 17 xe máy tại địa bàn phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Vào chiều ngày hôm qua năm tháng 4 khiến 19 người bị thương cũng được xác định là vụ tai nạn nghiêm trọng.
Vâng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và quyết định tạm giữ hình sự đối với ông Hoàng Ngọc Vĩnh.
Sinh năm 1960, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo điều 260 Bộ luật Hình sự.
Một ngày sau vụ tai nạn xảy ra tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, người điều khiển phương tiện gây tai nạn, đã có những khai nhận tại cơ quan công an.
Theo báo cáo điều tra, chiều ngày 5 tháng 4, ông Vĩnh cùng vợ sau khi khám tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đã ra xe 29A 80312 để về nhà.
Đi khoảng 20 mét thì ông Vĩnh đạp ga tăng tốc.
Tuy nhiên, ông không đi giày như mọi ngày mà đi một đôi dép lê nhỏ bé, chật hơn chân của mình.
Nên khi đạp ga không kiểm soát được chân ga nên đã đạp sâu hơn khiến xe bất ngờ tăng tốc.
Qua kiểm tra không phát hiện nồng độ cồn trong hơi thở và ma túy đối với lái xe.
trong lúc đó ông vĩnh đạp ga tăng tốc tốc tốc giữa chân ga và chân hương manh
Mình cứ tưởng là càng phanh thì lại càng ga nó nhầm, cho nên là nó càng là như một cân.
Tôi nghĩ là lúc ấy đi như là có một thằng cướp xe của tôi.
Thế cứ thế là đi. Đấy, cho nên cứ thế là kéo đi.
Tôi trong cái lúc trong vòng 4 giây thì tôi nghĩ.
Bao nhiêu cái sẽ đến với mình.
Nếu có ô tô mà đi trước thì tôi sẽ chọn phương án là sẽ đâm vào đấy để giảm thiểu nhất.
Nhưng mà trước thì chỉ là một dòng người xe máy.
Thế thì đấy, trước đấy chỉ khoảng độ mấy chục mét, 50 mét thì còn rách được.
Xong đến chỗ ngã tư cái thì không lách được thì tôi nhắm mắt.
Vụ việc đã khiến 17 xe máy bị hư hỏng.
Chín người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Đến trưa ngày 6 tháng 4 đã có 8 bệnh nhân được về nhà tự theo dõi.
Ba bệnh nhân điều trị tại bệnh viện Nhi.
Tám bệnh nhân điều trị tại bệnh viện E.
Trong đó có 3 bệnh nhân nặng.
Nếu như mà cho tôi gửi lời đến nhà nạn nhân tất cả.
Thì cho tôi xin lỗi tất cả mọi người.
Những người bị rồi gây ra cái tai nạn hôm vừa qua.
Tôi xin xin lỗi và thành thật.
Xin lỗi và tôi có sẽ.
Phải có trách nhiệm để trong công tác khắc phục.
Với bà con, với tất cả mọi người.
Đặc biệt là cháu bé.
Tính chất vụ việc tôi thấy là đây là một vụ việc khá là nghiêm trọng.
Và cái mức ảnh hưởng nó đến rất là nhiều cái người bị nạn.
Tuy là chưa có ai tử vong.
Nhưng mà cái số lượng người bị nạn rất là lớn.
Và ảnh hưởng đến tâm lý của người tham gia giao thông trên địa bàn.
Qua vụ việc này tôi thấy trước khi tham gia giao thông.
Thì người chủ phương tiện nên kiểm tra kỹ phương tiện của mình.
Đảm bảo độ an toàn khi tham gia giao thông.
Và cái trang phục của người điều khiển phương tiện.
Thì nên gọn gàng, phù hợp với cái việc điều khiển các phương tiện của mình.
Và ở những cái ngã tư đèn xanh đèn đỏ.
Thì khi mà đèn đỏ còn 1-2 giây.
Thì không nên vì tâm lý vội vã mà vượt.
Để tránh những cái hậu quả nguy hiểm.
Hiện công an quận Tây Hồ đã trưng cầu trung tâm pháp y.
Sở Y tế Hà Nội giám định tỷ lệ phần trăm tổn thương cơ thể.
Đối với các nạn nhân.
Đồng thời, cơ quan điều tra công an quận Tây Hồ.
Cũng khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ.
Để làm rõ, xử lý nghiêm hành vi vi phạm của lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh.
Theo quy định của pháp luật.